Chùa Di Đà Phú Xuyên, tâm thư kêu gọi phát tâm công đức.
Hàng loạt thông tin kêu gọi ủng hộ ngập tràn mạng xã hội.
Liệu các chùa cần hỗ trợ thật hay có dấu hiệu bị mạo danh?
Người dân khi phát tâm cúng dường cần lưu ý những gì?
chùa di đà phú xuyên tâm thư kêu gọi phát tâm công đức

Liên quan đến việc góp tiền xây.
chùa bị cháy nhà sư xác nhận có kêu gọi phật tử trợ duyên khuyên góp tiền tôn tạo
sau khi cháy chùa xong thì các thầy cũng không có nghĩ gì đến việc vận động đâu ạ

thế cuối cùng cũng do các thông tin lan truyền trên facebook mạng xã hội như tiktok hoặc zalo thì mọi người mới biết ạ
Xong thì cũng do các cái thông tin lan truyền trên Facebook, mạng xã hội như TikTok hoặc Zalo thì mọi người mới biết ạ.
Biết về chùa thì các thầy cũng.
Lúc bây giờ thì cũng với các bác lãnh đạo địa phương, cũng với nhân dân thì bảo thế thôi thì viết lấy cái tâm thư để kêu gọi mọi người thì phát tâm một chút để khôi phục lại chùa.
Có cái trang Zalo rồi thì Facebook, Facebook cá nhân là chùa Di Đà, nhưng mà nó có để hình ảnh của thầy.
Thế còn thì một cái trang của nhà chùa thì khoảng 32 lượt nghìn người theo dõi.
Và trên đấy nó có số điện thoại của thầy.
Có một số Phật tử họ đến chùa.
Thì họ bảo là con lại thấy cái tên trong miền Nam là Huỳnh Thái Sơn này la lạ.
Mà sư thì lại là các thầy ở miền Bắc.
Thế nên con phải đến tận chùa để con xác minh xem là như thế nào.
Và nhân dân ở ngoài đấy thì người ta rất bức xúc ạ.
Thế còn rất nhiều Phật tử gọi điện cho thầy, họ cũng rất bức xúc vì chuyển nhầm.
Mà chuyển vào những cái tài khoản giả mạo như vậy.
Vậy là những cái tên như chùa Di Đà hay chùa Di Đà Phú Xuyên.
Với chủ tài khoản nhận công đức mang tên Hồ Thành Long, Thích Thành Long, Huỳnh Thái Sơn, Thích Thái Sơn.
Đang xuất hiện hàng ngày trên mạng xã hội đều là giả mạo.
Trên thực tế, việc mạo danh các chùa, thậm chí là bậc tu hành để kêu gọi đóng góp.
Rồi lừa tiền người dân là vấn đề đã và đang diễn ra.
Đơn cử như hồi tháng 4 vừa qua, Công an tỉnh Hậu Giang đã phát đi cảnh báo.
Việc xuất hiện văn bản giả mạo thông báo của Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Kêu gọi ủng hộ xây dựng chùa Trường Pháp ở huyện Châu Thành A.
Hay như tháng 8 năm 2022, Công an tỉnh Tiền Giang cũng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Vũ Kim Long về hành vi mạo danh nhà sư kêu gọi từ thiện.
Rồi chiếm đoạt gần 65 triệu đồng.
Do vậy, người dân cần hết sức cảnh giác.
Thực ra thì cái chuyện này thì chúng tôi cũng có được xem ở trên mạng.
Và cũng đã có thấy.
Nhưng mà đúng là nói ra thì nó cũng không được hay lắm.
Là vì cũng không biết rằng là nó có đã thực tế hay là cũng có những người họ mạo danh.
Cho nên rằng là khuyên bà con nhân dân Phật tử.
Những người mà có tâm đức.
Muốn công đức vào trong cái việc ấy.
Thì cũng nên thận trọng để mà tìm hiểu nó kỹ càng.
Rồi thì xem cái việc đó nó có xác thực hay không.
Thì.
Lúc đấy thì mình hãy làm thì nó tốt hơn.
Nó tránh cả cho cái.
Vấn đề là cái việc công đức của mình.
Bị lãng phí.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước các thông tin kêu gọi quyên góp xây dựng chùa.
Trên các trang mạng xã hội.
Không vội vàng chuyển tiền vào các tài khoản.
Khi chưa được kiểm chứng.
Trong trường hợp phát hiện các hành vi có dấu hiệu lừa đảo.
Cần kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để phối hợp xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị.
Cần khẳng định rằng.
Phát tâm công đức là việc làm tốt.
Xuất phát từ cái tâm của mỗi người.
Đây là điều luôn đúng và được Phật giáo khuyến khích.
Tuy nhiên, người dân cần hết sức cảnh giác.
Đừng để lòng tốt bị lợi dụng.
Còn về phía các nhà chùa và các nhà tu hành.
Khi có nhu cầu kêu gọi người dân góp tiền xây chùa.
Cần phải tuân thủ những quy định nào của pháp luật?
Mời quý vị cùng lắng nghe.
Những tư vấn của luật sư Nguyễn Văn Hưng.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Theo quy định của pháp luật.
Cụ thể ở đây.
Tại cái thông tư 04 2023 thì đối với cái trường hợp mà một cái cá nhân kêu gọi cái tiền công đức.
Để mà phục vụ cho các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Thì đấy là phải là người đứng đầu.
Người đại diện cho cơ sở tôn giáo đó.
Đứng ra để mà có kêu gọi ủng hộ.
Công đức của các Phật tử gần xa.
Hoặc là của mỗi người dân có cái lòng hảo tâm.
Để mà phục vụ công tác hoạt động của di tích đó.
Như là công tác duy tu bảo trì.
Cũng như là cái chi phí để phục.
các cơ sở tôn giáo
Hoạt động lễ hội.
Để mà đảm bảo tăng thêm cái giá trị của di tích. Thế thì.
Trong trường hợp này thì.
Chùa chiền là một nơi sinh hoạt tôn giáo.
Và đều chịu sự quản lý.
Của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Từ trung ương.
Đến địa phương.
Là các giáo hội Phật giáo các tỉnh thành.
Và trong trường hợp này.
Người mà đứng đầu một cơ sở tôn giáo.
Hay đứng đầu một ngôi chùa.
Thì đương nhiên phải có.
Quyết định của giáo hội.
để phục vụ cho các cơ sở tôn giáo
Họ.
Các chức vụ.
Là đứng đầu cơ sở tôn giáo đó.
Mà cụ thể là một ngôi chùa đó.
Hoặc có thể là trụ trì của ngôi chùa đó.
Thì như vậy mới đảm bảo được cái tính pháp lý.
Đối với người đứng đầu cơ sở tôn giáo.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Trên cơ sở các quy định của pháp luật đó.
Thì mọi công dân Phật tử.
Khi có nhu cầu quyên góp phục vụ cho tín ngưỡng và tôn giáo.
Thì nên xác minh thông tin qua chính quyền địa phương sở tại.
Như Ủy ban nhân dân.
Hoặc công an cấp xã phường.
Để số tiền mà bản thân quyên góp đến đúng người, đúng việc.
Ngay như trường hợp của nhà sư Thích Đạo Huấn.
Ở chùa Di Đà, huyện Phú Xuyên.
Hiện cũng có nhiều thông tin trái chiều.
Liên quan đến hoạt động kêu gọi quyên góp xây dựng của vị sư này.
Thầy Đạo Huấn không phải là tăng ni của Phật giáo huyện Phú Xuyên.
Và đồng thời nữa là ở cái chùa Di Đà đấy.
Thì giữa thầy đạo huấn và nhân dân.
Thì cái việc mà thỉnh mời về hay là về ở như thế nào.
Thì giữa đấy là.
Do nhà sư mới lại một nhân dân địa phương ở đó thôi.
Còn đối với sinh hoạt tăng ni trong Phật giáo huyện Phú Xuyên.
Thì vị hoàn toàn không phải là tăng ni của Phật giáo huyện Phú Xuyên.
Và theo cái quy chế của Thành hội Thủ đô Hà Nội.
Thì nếu không phải là tăng ni trong huyện Phú Xuyên này.
Hoặc là không được sự coi như cắt cử của thành hội.
Cũng như là từ quận huyện này về quận huyện khác.
Thì hoàn toàn bất kể tăng ni nào sinh hoạt.
Đều là trái với quy chế của thành hội.
Hiện tại đối với tăng ni, nếu mà không phải là tăng ni của huyện nhà.
Thì trên lĩnh vực bất kể làm cái điều gì thì hiện tại nó đang trái.
Vâng thưa quý vị.
Ngay cả người kêu gọi Phật tử góp tiền xây chùa.
Cũng không phải là người đứng đầu cơ sở tôn giáo.
Không được cấp có thẩm quyền bổ nhiệm.
Thậm chí đã bị yêu cầu dừng hoạt động tôn giáo tại địa phương.
Đó là khẳng định của Ủy ban nhân dân xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên.
Rõ ràng, một nửa sự thật không bao giờ là sự thật.
Vậy nhà tu hành Thích Đạo Huấn là ai?
Và việc ông ấy kêu gọi người dân góp tiền xây chùa.
Có dựa theo phê duyệt nào hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị trong các chương trình lần sau.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.